Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch chủ trì, phối hợp với Ban Tuyên giáo Trung ương, Đài Truyền hình Việt Nam tổ chức. Dự chương trình có Thủ tướng Chính phủ Phạm Minh Chính, Bí thư Trung ương Đảng, Trưởng Ban Tuyên giáo Trung ương Nguyễn Trọng Nghĩa, các đồng chí lãnh đạo các ban bộ ngành trung ương và đông đảo công chúng.
Phát biểu tại chương trình, Thủ tướng Chính phủ Phạm Minh Chính cho rằng văn hóa luôn là một dòng chảy liên tục không ngừng nghỉ qua những thăng trầm lịch sử của mỗi dân tộc, mỗi quốc gia và cả nhân loại.
Văn hóa là hồn cốt của mỗi dân tộc, là những giá trị vật chất tinh thần mà dân tộc đó sáng tạo ra trong lịch sử.
Theo Thủ tướng, 80 năm trước, trong bối cảnh chế độ thực dân nửa phong kiến đang suy thoái trầm trọng, đề cương về văn hóa Việt Nam do Tổng Bí thư Trường Chinh khởi thảo được Ban Thường vụ Trung ương Đảng thông qua vào tháng 2 năm 1943 là văn kiện chính thức đầu tiên của Đảng ta về văn hóa.
Đề cương thể hiện tầm vóc tư tưởng chính trị của Đảng.
Trong việc xác định vị trí đặc biệt quan trọng của văn hóa trong cuộc đấu tranh phản đế, phản phong, đẩy mạnh cách mạng giải phóng dân tộc, lật đổ chế độ phát xít thực dân phong kiến tay sai.
Xóa bỏ mọi áp bức bất công, giành chính quyền về tay nhân dân.
Năm qua, đặc biệt là gần 40 năm đổi mới, chúng ta đã có quyền tự hào về phát triển văn hóa dân tộc và những đóng góp to lớn của lĩnh vực văn hóa, văn nghệ vào công cuộc cứu quốc và kiến quốc.
Nhận thức về văn hóa ngày càng toàn diện và sâu sắc hơn. Văn hóa Việt Nam có sự thống nhất trong đa dạng, là sự hòa quyện, kết tinh giữa bản sắc văn hóa.
Các dân tộc anh em ngày càng phát triển mạnh mẽ, gắn với mọi mặt của đời sống, hướng tới phục vụ nhu cầu chính đáng của nhân dân.
Sau phát biểu của Thủ tướng, chương trình nghệ thuật đặc biệt Đề cương văn hóa Việt Nam, những dấu ấn lịch sử bằng ngôn ngữ nghệ thuật với nhiều bài hát nổi tiếng.
Màn hát múa, các hoạt cảnh được trình diễn bởi các nghệ sĩ nổi tiếng đã làm nổi bật, khẳng định giá trị vai trò và sức lan tỏa của đề cương về văn hóa trong suốt chặng đường 80 năm qua.
Thành tựu mà văn hóa Việt Nam đã đạt được dưới ánh sáng của bản đề cương và đường lối văn hóa của Đảng.
Chương trình nghệ thuật có ba chương: văn hóa soi đường cho quốc dân đi, văn hóa hóa kháng chiến, kháng chiến hóa văn hóa, văn hóa là hồn cốt của dân tộc, văn hóa còn thì dân tộc còn.
Các nghệ sĩ tham gia chương trình cùng tái hiện, khẳng định những dấu ấn lịch sử và sức lan tỏa của đề cương về văn hóa trong suốt chặng đường 80 năm.
Qua. Thu An có thể hiện ca khúc Câu hò bên bờ Hiền Lương của nhạc sĩ Hoàng Hiệp, và ca khúc này được ra đời vào năm
1956 trong hoàn cảnh là đất nước bị chia cắt.
Và những người con xa xứ khi mà nhớ lại nghe bài hát này sẽ rất là xúc động và tự hào.
Và Thu An rất mong muốn là gửi gắm toàn bộ tình yêu thương của mình với quê hương, với văn hóa qua ca khúc này.
Cái tác phẩm Ngọn đuốc soi đường này thì tuy là một tác phẩm mới.
Thế nhưng mà với một cái lời của nghệ sĩ dân Trần Bình cộng với rất là ăn ý với nhạc sĩ Đức Trịnh đã sáng tác cái bài này.
Thì nó cũng có một chút gì đấy nó mang cái hơi thở của đương đại.
Giai điệu thì có nét cổ điển, thế nhưng mà lời ca cộng với cái sự phối khí.
Nó cũng rất là văn minh và mới mẻ.
Xuân Hảo nghĩ là sẽ có một cái hơi thở rất là mới sau một cái Ngọn đuốc soi đường lần này.
Chương trình là một trong những điểm nhấn thiết thực kỷ niệm 80 năm đề cương về văn hóa Việt Nam.
Với hình thức nghệ thuật phong phú, sinh động, giúp công chúng hiểu rõ hơn.
Ý nghĩa và giá trị lịch sử của đề cương về văn hóa Việt Nam.
Tiếp tục lan tỏa hơn nữa những quan điểm, định hướng của Đảng.
Về xây dựng và phát triển nền.
Văn hóa Việt Nam tiên tiến, đậm đà bản sắc dân tộc.
Trước giờ khai mạc, đoàn nghệ thuật chống hội Bộ Công an do hơn 1.
Học viên Học viện Cảnh sát Nhân dân biểu diễn chào mừng các đại biểu.
Tạo không khí cho người dân thủ đô về sự kiện.
Thưa quý vị, chiều nay ngày 1 tháng 3, Hội đồng Lý luận Phê bình Văn học Nghệ thuật Trung ương.
Đã tổ chức tọa đàm khoa học với chủ đề Đề cương về văn hóa Việt Nam.
Và sự phát triển tư duy lý luận của Đảng về văn học nghệ thuật 80 năm qua.
Tọa đàm nhằm làm rõ sự kế thừa phát triển của văn học nghệ thuật nước ta.
Trong 80 năm qua trên cơ sở luận điểm gốc cốt lõi của đề cương về văn hóa Việt Nam năm 1943.
Dự và chủ trì hội nghị có Bí thư Trung ương Đảng, trưởng Ban Tuyên giáo Trung ương Nguyễn Trọng Nghĩa.
Phó Thủ tướng Chính phủ Trần Hồng Hà, Phó Giáo sư Tiến sĩ Nguyễn Thế Kỷ.
Chủ tịch Hội đồng Lý luận Phê bình Văn học Nghệ thuật Trung ương.
Tọa đàm nhằm làm rõ ba vấn đề lớn, những quan điểm cơ bản về văn hóa văn nghệ.
Và giá trị lý luận thực tiễn sâu sắc lâu bền của bản đề cương.
Làm rõ quá trình kế thừa, vận dụng và phát triển những nội dung quan trọng của đề cương.
Trong việc xây dựng và phát triển tư duy lý luận văn nghệ Việt Nam qua các thời kỳ lịch sử.
Tập trung phân tích sâu sắc quá trình vận dụng sáng tạo và phát triển của đường lối văn nghệ.
Thời kỳ đổi mới và hội nhập, đề xuất định hướng những nội dung cần tiếp tục nghiên cứu.
Vận dụng phát triển để xây dựng hệ thống lý luận văn nghệ Việt Nam thời kỳ đổi mới và hội nhập.
Ban tổ chức cho biết, kết quả tọa đàm là cơ sở xây dựng những luận cứu khoa học.
Góp phần làm sáng tỏ sự phát triển tư duy lý luận của Đảng ta về văn hóa văn nghệ trong 80 năm qua.
Trên cơ sở đó, Hội đồng tư vấn giúp Đảng và Nhà nước xây dựng chiến lược đưa đường lối của Đảng.
Vào đời sống, quảng bá ngày càng sâu rộng văn hóa Việt Nam ra nước ngoài, thúc đẩy nền văn học.
Nghệ thuật nước nhà phát triển mạnh mẽ, giàu giá trị nhân văn và giá trị thẩm mỹ.
Xứng đáng với tầm vóc của dân tộc và thời đại.
Chiều 28 tháng 2, chủ trì và phát biểu chỉ đạo tại hội nghị thúc đẩy tiến độ giải ngân vốn đầu tư.
Các nguồn kinh phí năm 2023 và xây dựng trụ sở làm việc, nhà ở doanh trại công an xã, thị trấn trên toàn quốc.
Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an yêu cầu thủ trưởng các đơn vị địa phương.
Chỉ đạo quyết liệt, phân công nhiệm vụ cụ thể và phải chịu trách nhiệm, có tư duy mới, cách làm sáng tạo.
Khẩn trương tháo gỡ khó khăn vướng mắc ngay từ những tháng đầu năm, thúc đẩy giải ngân đi đôi với đảm bảo.
Chất lượng công trình, tăng cường kỷ luật kỷ cương, phòng chống tiêu cực lãng phí.
Cùng dự hội nghị có Thiếu tướng Lê Văn Tuyến, Thứ trưởng Bộ Công an.
Hội nghị đã tập trung thảo luận, đánh giá một cách khách quan, đầy đủ kết quả việc giải ngân thành.
Quyết toán các nguồn vốn và tăng cường tiềm lực cho công an xã đáp ứng yêu cầu nhiệm vụ. Đánh giá đúng.
Nguyên nhân, làm rõ những vướng mắc khó khăn của các đơn vị địa phương trong quá trình tổ chức thực hiện.
Nhiệm vụ, thống nhất giải pháp cụ thể trước mắt và lâu dài, đảm bảo tiến độ giải ngân vốn đầu tư công.
Năm 2023. Bộ Công an xác định tập trung đẩy mạnh tiến độ giải ngân các nguồn vốn đầu tư công năm 2023.
Và tăng cường đầu tư xây dựng cơ sở vật chất đáp ứng nhu cầu công tác, sinh hoạt của công an xã.
Thị trấn trên toàn quốc là nhiệm vụ xuyên suốt, hết sức quan trọng. Ngày 25 tháng 7 năm 2022, Đảng ủy.
Công an Trung ương ban hành nghị quyết số 12 NQDUCA về việc tiếp tục đẩy mạnh xây dựng công an xã thị.
Trấn trong tình hình mới, trong đó có mục tiêu đến năm 2023 phấn đấu hoàn thành việc đầu tư xây dựng.
Nhà ở doanh trại đối với 100.
Công an xã thị trấn trên toàn quốc. Đến hết năm 2025, 100% công an xã được đầu tư xây dựng trụ sở.
Làm việc, sinh hoạt, đáp ứng yêu cầu công tác. Kết luận hội nghị, Bộ trưởng Tô Lâm yêu cầu thủ trưởng.
Các đơn vị trực tiếp chỉ đạo nhiệm vụ giải ngân và xây dựng trụ sở làm việc, nhà ở doanh trại công an xã.
Thị trấn, tập trung giám sát, quản lý, thực hiện bảo đảm an toàn, chất lượng và đúng tiến độ. Khuyến.
Khích nhà thầu đẩy nhanh tiến độ, rút ngắn thời gian thực hiện và giải ngân kế hoạch vốn năm 2000.
2023 đối với các dự án đã có kế hoạch bố trí vốn để triển khai, đã được phê duyệt tiến độ.
Thực hiện cá thể hóa trách nhiệm của lãnh đạo, cán bộ trong tổ chức thực hiện và cam kết về tiến độ.
Giải ngân, chú trọng nâng cao chất lượng công trình, dự án, cần xem việc bảo đảm chất lượng là ưu tiên.
Hàng đầu ngay từ khâu chuẩn bị đầu tư, thiết kế, dự toán, kiên quyết xử lý nghiêm các trường hợp vi phạm.
Chất lượng, tiến độ dự án, tiêu cực, lãng phí trong quá trình triển khai dự án. Đồng chí Bộ trưởng.
Đề nghị công an các đơn vị địa phương khẩn trương, quyết tâm cao, quyết liệt trong nhiệm vụ công tác.
Giải ngân, cần xem công tác giải ngân xây dựng công an xã thị trấn là nhiệm vụ trọng tâm của năm 2025.
Phân đấu giải ngân 100% nguồn vốn đầu tư và các nguồn kinh phí, hoàn thành 100% xây dựng.
Nhà ở doanh trại công an xã, đảm bảo thực hiện thắng lợi mục tiêu theo nghị quyết số 12 của Đảng ủy.
An Trung ương về tiếp tục đẩy mạnh xây dựng công an xã thị trấn trong tình hình mới.
Thưa quý vị, như vậy là bắt đầu từ ngày hôm nay mùng 1 tháng 3, Bộ Công an chính thức triển khai cấp hộ chiếu.
Gắn chip điện tử cho công dân Việt Nam để phục vụ các hoạt động xuất nhập cảnh. Việc cấp hộ chiếu.
Gắn chip điện tử sẽ được triển khai tại Cục Quản lý xuất nhập cảnh, Bộ Công an và tại phòng quản lý.
Xuất nhập cảnh của công an 63 tỉnh thành trong cả nước. Ghi nhận của phóng viên truyền hình công an.
Nhân dân tại Cục Quản lý xuất nhập cảnh trong sáng ngày hôm nay.
Từ sáng sớm nay, tại Cục Quản lý xuất nhập cảnh Bộ Công an, người dân đến làm thủ tục cấp hộ chiếu.
Vẫn đông như ngày thường. Trong đó đa phần các công dân đến xin cấp hộ chiếu mới đã nắm rõ các.
Thông tin về hộ chiếu gắn chip điện tử, đặc biệt là lợi ích của tấm hộ chiếu này.
Trên thế giới hiện đang là bắt đầu sử dụng hộ chiếu có chip để mà đọc thông tin và tiếp cận dữ liệu, hay là có những cái cổng đi có thể là đi qua trực tiếp mà không cần phải qua thủ tục những cái thủ tục hải quan, chỉ cần quét hộ chiếu. Thì đấy cũng là những cái một trong những cái ứng dụng mà mình muốn là có thể được sử dụng trong tương lai gần, là khi mà mình được sở hữu cuốn hộ chiếu gắn chip trên tay. Cấp một cái hộ chiếu mới nó sẽ có nhiều cái lợi ích, ví dụ như là cái hộ chiếu điện tử này sẽ được.
Nhiều quốc gia chấp nhận và khó bị làm giả hơn là cái hộ chiếu thông thường. Và đặc biệt là sắp tới thì tôi sẽ đi.
Du lịch ở nước ngoài, cho nên là tôi hy vọng rằng là cái việc cấp hộ chiếu điện tử này sẽ tạo điều kiện.
Thuận lợi cho việc tôi xin visa vào một số những cái quốc gia. Tôi thấy là cái thủ tục ở đây rất là đơn giản.
Nhanh gọn và được có niêm yết công khai những cái quy trình về thủ tục cũng như được cán bộ hướng dẫn.
Tận tình và thái độ phục vụ khi tôi thực hiện.
Các cái bước của quy trình cấp hộ chiếu rất là đơn giản, nhanh gọn và tiện lợi.
Trong ngày đầu thực hiện, việc cấp hộ chiếu gắn chip điện tử cũng phát sinh một số vấn đề như một số công dân khi quét vân tay trên máy bị chậm nhận.
Công dân đầu giờ sáng còn phải xếp hàng chờ đợi. Tuy nhiên, những vấn đề này đều được khắc phục nhanh chóng do phía Cục Quản lý xuất nhập cảnh đã có sự chuẩn bị kỹ lưỡng từ trước đó.
Chắc chắn là ngày hôm nay thì cái số lượng người đến cấp hộ chiếu điện tử sẽ rất là.
Đông. Để tạo cái điều kiện cấp hộ chiếu thì vì là 63 tỉnh địa phương đều hôm nay đồng loạt để nhận hồ sơ để cấp hộ chiếu.
Thì Cục trưởng Cục Quản lý xuất nhập cảnh đã điện gửi công an các địa phương làm các công tác chuẩn bị từ máy in vân tay.
Từ cái tổ chức thực hiện bàn tiếp dân và tất cả các việc cần thiết thì chúng tôi đã chuẩn bị rất là chu đáo.
Sáng nay thì cũng có tương đối là nhiều người dân cũng đã khi nắm được thông tin thì cũng đã đến và có nhu cầu muốn làm hộ chiếu gắn chip.
Và chúng tôi đã chuẩn bị từ rất sớm để phân luồng, tạo điều kiện cho người dân làm thủ tục nhanh chóng và thuận tiện nhất.
Trong sáng nay, tại Cục Quản lý xuất nhập cảnh Bộ Công an, 30 hồ sơ xin cấp hộ chiếu có gắn chip điện tử đã được hoàn thành.
Đến 17 giờ chiều nay, trên cả nước đã có gần 6.
Bộ hồ sơ đề nghị cấp hộ chiếu gắn chip điện tử.
Theo quy định, người dân xin cấp hộ chiếu gắn chip điện tử ở cấp trung ương, sau 5 ngày làm việc sẽ được nhận hộ chiếu.
Ở cấp địa phương, sau 7 ngày làm việc sẽ được nhận hộ chiếu.
Thưa quý vị, nằm trong chuỗi hoạt động thi đua lập thành tích chào mừng kỷ niệm 75 năm Ngày Chủ tịch Hồ Chí Minh có 6 điều dạy Công an Nhân dân.
Năm ngày Chủ tịch Hồ Chí Minh ra lời kêu gọi thi đua ái quốc của toàn lực lượng công an nhân dân.
Hướng tới kỷ niệm 5 năm ngày thành lập Cục Truyền thông Công an Nhân dân, mùng 6 tháng 8 năm 6 tháng 8 năm 2018, mùng 6 tháng 8 năm 2023 và kỷ niệm 45 năm ngày thành lập Nhà hát Tuổi Trẻ, mùng 10 tháng 4 năm 1978, mùng 10 tháng 4 năm 2023.
Cục Truyền thông Công an Nhân dân và Nhà hát Tuổi trẻ Việt Nam đã phối hợp tổ chức chương trình Tháng 3 Biên giới tại tỉnh Hà Giang.
Vâng, đây là sự kiện sinh hoạt chính trị có ý nghĩa sâu sắc nhằm giáo dục truyền thống tới các cán bộ chiến sĩ và nghệ sĩ trẻ.
Đồng thời, hành trình đã góp phần lan tỏa yêu thương, đưa hình ảnh của người chiến sĩ công an và hình ảnh người nghệ sĩ đến gần hơn với bà con nơi địa đầu Tổ quốc.
Trong không gian đầy xúc động và thiêng liêng tại buổi chào cờ tại cột cờ quốc gia Lũng Cú, đoàn công tác đã trân trọng trao tặng đồn biên phòng lá cờ Tổ quốc.
Những lá cờ mang theo sứ mệnh thiêng liêng, khẳng định chủ quyền biên giới quốc gia với diện tích 54 m2, biểu trưng cho sự đoàn kết của 54 dân tộc anh em trên đất nước Việt Nam.
Lan tỏa sự tử tế đến những mảnh đời khó khăn, hành trình ấy sẽ còn tiếp tục được nối dài nhờ sức trẻ, tinh thần nhiệt huyết của hai đơn vị.